Ngày 22 tháng 12, Chi cục Quản lý thị trường tp Hcm cho biết đã tiến hành tiêu hủy số lượng lớn hàng giả.
Hàng kém chất lượng và hóa chất độc hại với tổng trị giá gần 6 tỷ đồng.
Số lượng hàng hóa được tiêu hủy lần này rất đa dạng, bao gồm hơn 80.000 mặt hàng thực phẩm chức năng.
Thuốc tân dược, quần áo, giày dép, rượu, đồ chơi trẻ em, phụ kiện điện thoại, thuốc lá.
Đặc biệt, trong đó có hơn 8 tấn hóa chất độc hại.
Đây là toàn bộ số hàng đã được quản lý thị trường tp Hcm phát hiện.
Và thu giữ trong hàng trăm vụ kiểm tra tại cơ sở kinh doanh, sản xuất trên địa bàn thời gian qua.
Sau khi hoàn tất các thủ tục thì đơn vị này đã ra quyết định tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Tổng giá trị số tài sản tiêu hủy trong đợt này khoảng hơn 6 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, trong đợt cao điểm cuối năm, lực lượng quản lý thị trường thành phố sẽ tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát hàng hóa, đảm bảo nguồn hàng chất lượng, phục vụ nhu cầu của người dân dịp cuối năm.